Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Huế cho biết đã làm rõ lái xe và phương tiện gây ra vụ tai nạn giao thông.
Làm một người tử vong tại chỗ.
Sau khi gây ra vụ tai nạn tại km 19 600 đường tránh Huế thuộc xã Thủy Bằng, thành phố Huế.
Tài xế đã bỏ trốn.
Đến tối ngày 12 tháng 6, công an tp Huế đã tạm giữ được lái xe cùng phương tiện gây tai nạn.
Là ô tô đầu kéo biển kiểm soát 43H 00089 kéo theo rơ móc tại cửa khẩu quốc tế Lao Bảo của tỉnh Quảng Trị.
Còn tại Điện Biên, hai đường dây mua bán vận chuyển trái phép ma túy số lượng lớn từ Lào về Việt Nam.
Vừa bị bộ đội biên phòng Điện Biên triệt phá, bắt giữ ba đối tượng, thu giữ số lượng lớn ma túy tổng hợp.
Heroin và thuốc phiện.
Khoảng 15 h ngày 12 tháng 6 tại khu vực mốc 17 thuộc địa phận bản Nậm Là, xã Mường Nhé, huyện Mường Nhé, tỉnh Điện Biên.
Bộ đội biên phòng tỉnh Điện Biên đã bắt giữ hai đối tượng là Bun Son và Lếch Vang cùng chú tại tỉnh Phong Sa Lì của Lào.
Cùng tăng vật gồm 120 viên ma túy tổng hợp, 6 kg thuốc phiện, một súng kíp, ba điện thoại di động.
Cùng ngày tại bản Sơn Tống, xã Na Tông, huyện Điện Biên, lực lượng chức năng tiếp tục bắt giữ được đối tượng.
Sùng A Tỉnh trú tại tỉnh Điện Biên, thu giữ 10 bánh heroin và một xe máy.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Chiều nay, Công an huyện Giao Thủy của tỉnh Nam Định cho biết đang phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ điều tra công an tỉnh.
Để làm rõ nguyên nhân hai vợ chồng.
Tử vong bất thường tại nhà riêng.
Vào sáng cùng ngày thì một người dân đến nhà của hai nạn nhân ở xóm 8 xã Giao Tiến thì phát hiện hai vợ chồng này đã tử vong.
Trong đó thì người vợ tử vong với một vết thương ở phần cổ, còn người chồng chết trong tư thế treo cổ.
Nhận được tin báo, cơ quan chức năng đã có mặt tại hiện trường tiến hành khoanh vùng khu vực xung quanh ngôi nhà.
Đồng thời huy động lực lượng khẩn trương điều tra, làm rõ nguyên nhân của vụ việc.
Thưa quý vị, thời gian qua tình trạng thanh thiếu niên sử dụng ma túy.
Trong các cơ sở kinh doanh có điều kiện như là quán karaoke, dịch vụ lưu trú đang có nhiều diễn biến phức tạp.
Khiến cho xã hội lo ngại về lối sống sa ngã của một bộ phận giới trẻ hiện nay.
Trước thực trạng đó, Công an tỉnh Lạng Sơn tiếp tục triển khai nhiều biện pháp quyết liệt.
Đấu tranh triệt phá các tụ điểm ma túy, núp bóng quán karaoke.
Phát hiện bắt giữ 7 vụ, 75 đối tượng tàng trữ sử dụng trái phép chất ma túy trong các quán karaoke.
Thu giữ gần 47 gam ma túy tổng hợp.
Hơn 65 gram ketamin, 43 triệu đồng và nhiều tăng vật khác.
Đây là kết quả đấu tranh từ đầu năm đến nay của lực lượng công an tỉnh Lạng Sơn.
Qua thực tế cho thấy, những nhóm thanh niên bị phát hiện bắt giữ về hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Thường tổ chức núp bóng dưới hình thức thuê phòng hát tại các quán karaoke.
Các đối tượng bật nhạc hết công suất và tổ chức sử dụng các chất ma túy mang theo.
Đây không chỉ là thực trạng của thanh thiếu niên trên địa bàn tỉnh Lạng Sơn mà còn đến từ nhiều tỉnh thành khác nhau.
Để hướng tới tháng cao điểm phòng chống tội phạm về ma túy, lực lượng cảnh sát ma túy tăng cường chủ động phối hợp với công an các phường, xã.
Đẩy mạnh đấu tranh, không để hình thành điểm phức tạp về ma túy trên địa bàn thành phố Sầm Sơn.
Loại ma túy thường sử dụng trong vũ trường, quán bar, quán karaoke là ma túy tổng hợp.
Chúng mang lại cho người sử dụng nhiều cảm giác khác nhau.
Có loại kích thích bạo lực, loại gây ham muốn tình dục, loại gây ảo giác mạnh.
Đáng chú ý, một số quán hát để chiêu khách đã mua ma túy về cho nhân viên vào phòng hát cùng sử dụng ma túy với khách.
Tôi có mua ma túy là kẹo và ke. Rồi tôi có rủ bạn tôi.
em là nhân viên của quán karaoke em đang trong phòng thì được anh cảnh gọi lên phòng hít sáu để thử khách
Mang ma túy ra để sử dụng và công cụ là do tôi chuẩn bị. Em là nhân viên của quán karaoke. Em đang trong phòng thì được anh Cảnh gọi lên phòng VIP 6 để tiếp khách. Anh Cảnh có bỏ ma túy ra, em được kẻ và chia mời mọi người. Sau đó thì anh Cảnh đưa cho em nửa viên kẹo em có được sử dụng.
Để hoạt động kinh doanh karaoke trở nên lành mạnh, đúng nghĩa và ngăn chặn đấu tranh với các hành vi sử dụng ma túy.
Tại các cơ sở kinh doanh có điều kiện, lực lượng công an tỉnh Lạng Sơn tiếp tục chủ động phối hợp với các cơ quan chức năng tuyên truyền vận động các cơ sở kinh doanh.
Phối hợp phòng chống ma túy, ký cam kết đảm bảo an ninh trật tự, đồng thời kiểm tra phát hiện, xử lý nghiêm các cơ sở vi phạm, đảm bảo hoạt động đúng theo quy định.
Đổi mới các nội dung, hình thức tuyên truyền, giáo dục nâng cao nhận thức pháp luật về phòng chống ma túy cho nhân dân.
Nhằm lên án, ngăn chặn, tố giác, đấu tranh quyết liệt với tình trạng sử dụng trái phép ma túy tổng hợp.
Đặc biệt là tuyên truyền cho thanh thiếu niên hiểu rõ về hiểm họa tác hại khi sử dụng ma túy tổng hợp.
Bên cạnh sự vào cuộc của chính quyền địa phương, lực lượng chức năng thì vai trò quản lý, định hướng của gia đình, nhà trường, địa phương là vô cùng quan trọng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hà Nội đang hoàn tất hồ sơ khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Ổ nhóm tội phạm trộm cắp xuyên quốc gia người Mông Cổ.
Vào ngày 3 tháng 6, một nam thanh niên quốc tịch Thụy Điển cùng với bạn ăn phở tại phường Hàng Trống, quận Hoàn Kiếm.
Thì bị mất trộm một chiếc ví bên trong gồm nhiều thẻ tín dụng và giấy tờ cá nhân.
Đến khoảng 15 giờ cùng ngày thì nam thanh niên nhận được tin nhắn từ ngân hàng với nội dung trừ tiền trên thẻ Visa với tổng số tiền hơn 1 tỷ đồng.
Nhận được tin báo thì công an quận Hoàn Kiếm nhanh chóng ra soát và phát hiện nhóm đối tượng người Mông Cổ.
Nghi vấn đã thực hiện hành vi trộm cắp tài sản và triệu tập được một đối tượng.
Đến ngày năm tháng 6, tổ công tác phối hợp với các cục nghiệp vụ của Bộ Công an, Công an tỉnh Tây Ninh.
Bắt giữ 7 đối tượng trong ổ nhóm trộm cắp trên tại một khách sạn ở địa bàn huyện Bến Cầu, thu giữ một số tăng vật có liên quan.
Liên quan đến vụ việc một tài xế của hãng xe Hoa Mai chạy ẩu, lấn làn còn đòi hành hung lái xe khác.
Chiều nay, lãnh đạo đội cảnh sát giao thông trật tự công an thành phố Vũng Tàu cho biết đã mời tài xế điều khiển xe biển kiểm soát 72B 02370 lên làm việc.
Theo đó, đội cảnh sát giao thông trật tự công an thành phố Vũng Tàu đã lập biên bản vi phạm hành chính đối với tài xế xe Hoa Mai là Cao Quốc Kiệt, trú tại thành phố Vũng Tàu.
Hai lỗi là vượt xe trong trường hợp cấm vượt và đỗ xe gây ủn tắc giao thông với số tiền 7,5 triệu đồng, đồng thời tước bằng lái xe 2 tháng.
Trước đó thì chiều ngày 12 tháng 6 trên đường Hoàng Hoa Thám, thành phố Vũng Tàu đang xảy ra kẹt xe thì xe khách 72B 02370 do Kiệt chạy lấn làn chiều ngược lại.
Khi không được lái xe 16 chỗ nhường đường thì Kiệt đòi hành hung tài xế xe 16 chỗ.
Ngay sau khi xảy ra vụ việc, hãng xe Hoa Mai đã yêu cầu Cao Quốc Kiệt dừng lái xe và sẽ xử lý nghiêm đối với tài xế này.
Thưa quý vị, Công an huyện Ea Leo, tỉnh Đắk Lắk đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can và áp dụng lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú.
Đối với Nguyễn Văn Huyền, Phó trưởng phân trường 2, Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên lâm nghiệp Thuận Mẫn.
Trước đó vào ngày 17 tháng 3, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Ea Leo nhận được tin báo từ quần chúng nhân dân.
Về việc cán bộ thuộc lâm trường Thuận Mẫn có hành vi nhận tiền hối lộ của hộ dân để tạo điều kiện cho họ chở củi.
Qua trạm kiểm tra. Ngay sau khi nhận được tin báo, đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế ma túy công an huyện.
Phối hợp với công an xã Ea Ti tiến hành điều tra xác minh, qua đó phát hiện bắt quả tang đối tượng Nguyễn Văn Huyền.
Đang có hành vi nhận hối lộ của một người dân ở xã Ea Ti, huyện Ea Leo. Khám xét tại nhà và nơi làm việc của phân trường số 2.
Lực lượng công an đã thu giữ được 3 triệu đồng. Quá trình làm việc, Huyền khai nhận số tiền 3 triệu đồng trên.
Là đối tượng nhận để bỏ qua lỗi vi phạm của một người đàn ông.
Khi vận chuyển lâm sản qua trạm do chính Huyền quản lý.
Thời gian qua, Công an tỉnh Bắc Kạn đã tăng cường các biện pháp công tác, kịp thời phát hiện, ngăn chặn và xử lý các đối tượng.
Đường dây tổ chức cho người khác xuất cảnh trái phép.
Mới đây nhất vào khoảng 5 giờ sáng ngày 9 tháng 6 tại địa phận xã Quân Hà, huyện Bạch Thông, tỉnh Bắc Kạn.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Bắc Kạn đã phát hiện trên xe ô tô do Lý Văn Vũ điều khiển.
Theo hướng Cao Bằng Hà Nội chở theo bốn người Trung Quốc và một chiếc xe ô tô khác do Lê Huy Du điều khiển.
Theo hướng Cao Bằng, Hà Nội, trên xe chở ba người Trung Quốc.
Tất cả các trường hợp trên đều không xuất trình được giấy tờ nhập cảnh vào Việt Nam.
Tại cơ quan công an, Lý Văn Vũ khai nhận được Trần Văn Ngân thuê chở khách người Trung Quốc từ Cao Bằng về Hà Nội.
Trước đó, Vũ đã có hai lần đưa 7 người Trung Quốc nhập cảnh trái phép vào Việt Nam và được trả công 15 triệu đồng.
Cơ quan công an đã tiến hành triệu tập Trần Văn Ngân để đấu tranh làm rõ.
Ngân đã thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Còn đối với lái xe Lê Huy Du là lái xe của một hãng taxi cũng đã khai nhận toàn bộ hành vi vi phạm của mình.
Hiện vụ việc đang được cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Bắc Kạn tiếp tục điều tra làm rõ.
Đối với 7 trường hợp người Trung Quốc nhập cảnh trái phép.
Đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh đang tiến hành phối hợp với lực lượng chức năng tỉnh Cao Bằng trao trả theo quy định.
Tòa nhân dân tp Đà Nẵng vừa đưa ra xét xử lưu động và tuyên phạt tử hình.
Đối với bị cáo Nguyễn Mỹ, 48 tuổi, trú tại thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam về tội vận chuyển trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng, từ tháng 8 năm 2021, do thiếu tiền tiêu xài nên Mỹ đã nhiều lần vận chuyển ma túy cho một đối tượng tên là Cu Nhỏ không rõ lai lịch.
Ngày 9 tháng 12 năm 2021, như mọi lần, Mỹ điều khiển xe ô tô ra Quảng Trị nhận ma túy đã được thống nhất giao dịch từ trước.
Khi vừa đến nam hầm đường bộ Hải Vân.
Thì bị bộ đội biên phòng bắt quả tang, thu giữ 3 kg ma túy đá.
Vào thời điểm bị bắt giữ, Mỹ đã 3 lần vận chuyển chót lọt và nhận 25 triệu đồng tiền công.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Phú Thọ vừa bắt quả tang đối tượng có hành vi vận chuyển trái phép 30 bánh heroin.
Quá trình bắt giữ đã đảm bảo tuyệt đối an toàn cho cán bộ chiến sĩ, nhân dân và đối tượng.
9 giờ 50 phút ngày mười tháng 6, tại khu vực 7 phường Nông Trang, thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Phú Thọ bắt quả tang đối tượng Vàng A Lềnh.
Trú tại huyện Mai Châu, tỉnh Hòa Bình, đang có hành vi vận chuyển trái phép 30 bánh heroin, tổng trọng lượng trên 10,3 kg.
Cơ quan công an đã tạm giữ một xe ô tô mà đối tượng dùng để vận chuyển số ma túy nói trên, một điện thoại di động và 12 triệu đồng tiền mặt.
Một thông tin đáng chú ý khác, từ 15 giờ ngày hôm nay, 13 tháng 6, Liên Bộ Công Thương Tài chính đã thực hiện điều chỉnh giá xăng dầu theo chu kỳ.
Như vậy, xăng trong nước đã có lần điều chỉnh tăng thứ 6 liên tiếp, đồng thời thiết lập mức kỷ lục mới.
Trong kỳ điều chỉnh lần này, nhà điều hành điều chỉnh tăng giá xăng E5 RON 92 thêm 882 đồng một lít, xăng RON 95 3 tăng 797 đồng một lít.
Dầu diesel 0.05S tăng 2.626 đồng một lít, dầu hỏa tăng 2.493 đồng một lít. Chỉ duy nhất dầu mazut 180 CST 3.5S giảm 544 đồng một kg.
Như vậy, sau điều chỉnh, giá xăng dầu trong nước từ 15 h ngày 13 tháng 6 là.
Xăng E5 RON 92 không cao hơn 31.117 đồng một lít, xăng RON 953 không cao hơn 32.375 đồng một lít.
dầu diesel năm s không cao hơn ba mươi hai ba trăm bảy mươi năm đồng một lít xăng e năm ron chín mươi năm ba không cao hơn ba mươi hai ba trăm bảy mươi năm đồng một lít
9 hai mươi đồng một lít, dầu hỏa không cao hơn 27.839 đồng một lít.
Dầu ma rút 180 CST 3.5 S không cao hơn 20.357 đồng một kg.
Công an thị xã Gò Công, tỉnh Tiền Giang vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Ra lệnh tạm giam đối tượng Nguyễn Thanh Truyền, sinh năm hai nghìn.
Cư trú ấp Bắc 1, xã Tân Điền, huyện Gò Công Đông về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Trước đó, Truyền tàn trữ ba bịch ma túy đá và di chuyển trên đường giao.
Thông nông thôn khi đến đoạn thuộc ấp Ông Non, xã Tân Trung, huyện Gò Công Đông.
Truyền về đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế và ma túy.
Công an thị xã Gò Công phối hợp công an xã Tân Trung bắt quả tang.
Tại cơ quan điều tra, Truyền khai vừa mua ma túy của một thanh niên trên địa bàn xã Long Thuận.
Đem về sử dụng thì bị phát hiện bắt giữ.
Thời gian gần đây, tình hình tội phạm và tệ nạn xã hội có dấu hiệu gia tăng ở vùng nông thôn.
Các lực lượng chức năng đã đẩy mạnh công tác tuyên truyền cùng với công tác đấu tranh triệt phá.
Nhằm ngăn chặn hiệu quả với loại tội phạm này.
Còn công an thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước đang tạm giữ hình sự đối tượng Đặng Văn Vũ, 25 tuổi.
Trú xã Hương Văn, huyện Hương Trà, tỉnh Thừa Thiên Huế về hành vi cướp giật tài sản.
Trên đoạn đường DT 741 chạy qua địa bàn ấp 1 xã Tiến Hưng, thành phố Đồng Xoài, xảy ra vụ cướp giật tài sản.
Một phụ nữ đang lưu thông bằng xe máy thì bất ngờ bị một đối tượng đi xe mô tô từ phía sau.
Vượt lên áp sát giật chiếc điện thoại chị để trong túi quần sau.
Công an thành phố Đồng Xoài đã chỉ đạo đội cảnh sát hình sự nhanh chóng vào cuộc tổ chức truy xét nhanh đối tượng gây án.
Sử dụng các biện pháp nghiệp vụ kết hợp với công tác vận động quần chúng nhân dân.
Nêu cao tinh thần cảnh giác, phát hiện tố giác tội phạm.
Sau 6 giờ truy xét, các cán bộ đã xác định và thực hiện lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với Đặng Văn Vũ.
Tại cơ quan công an, Vũ đã khai nhận toàn bộ hành vi cướp giật tài sản của mình.
Sau khi cướp được điện thoại, Vũ đem đi bán được 2,7 triệu đồng.
Được biết Vũ là đối tượng nghiện ma túy, không có nghề nghiệp ổn định và đã có tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Trong ngày 13 tháng 6, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hcm cho biết đang phối hợp với Công an quận Tân Phú.
Để điều tra xác minh vụ nam thanh niên nghi dùng súng dọa nhiều người trên phố.
Trước đó, tối 12 tháng 6, một đoạn clip gần một phút ghi lại cảnh nam thanh niên nghi dùng súng dọa nhiều người được đăng tải lên mạng xã hội.
Sự việc được xác định diễn ra ở phường Tây Thạnh, quận Tân Phú.
Clip thể hiện nam thanh niên chở cô gái đi trên xe máy lưu thông trên đường.
Sau đó hai người này vượt lên gần xe máy khác rồi cự cãi với một nam thanh niên.
Lập tức nam thanh niên đi xe máy một mình tấp vào lề đường rồi bước xuống xe rút trong người ra một vật giống súng nhắm vào đôi nam nữ.
Thấy vậy đôi nam nữ vứt xe máy bỏ chạy theo hai hướng.
Nam thanh niên cầm vật giống súng đuổi theo nam thanh niên một đoạn rồi tiếp tục đuổi cô gái.
Sau đó nam thanh niên lên xe bạn gái rời khỏi hiện trường.
Trước vụ việc trên, lãnh đạo phòng cảnh sát hình sự công an tp hcm cho biết đang phối hợp cùng công an địa phương điều tra làm rõ vụ việc.
Chuyển sang một thông tin khác.
Ủy ban nhân dân tp Hcm vừa có chỉ đạo tăng cường quản lý kiểm soát trong chi tiêu khám chữa bệnh bảo hiểm y tế trên địa bàn.
Cụ thể, Ủy ban Nhân dân Tp Hcm giao Bảo hiểm xã hội Tp Hcm phối hợp Sở Y tế Tp Hcm ngưng hợp đồng khám chữa bệnh bảo hiểm y tế.
Đối với các cơ sở y tế có hành vi lạm dụng trục lợi quỹ bảo hiểm y tế.
Đồng thời chuyển hồ sơ sang cơ quan điều tra xem xét xử lý hình sự các cơ sở khám chữa bệnh có dấu hiệu phạm tội gian lận bảo hiểm y tế.
Sở Y tế được giao tăng cường kiểm tra xử lý tình trạng lạm dụng, trục lợi quỹ bảo hiểm y tế.
Sở Y tế cũng phải chỉ đạo các cơ sở khám chữa bệnh cung ứng đầy đủ thuốc, hóa chất, vật tư y tế, dịch vụ kỹ thuật thuộc phạm vi được hưởng của người tham gia bảo hiểm y tế, không để người bệnh phải tự mua.
Thưa quý vị, bảo đảm người hoàn thành điều trị nghiện được hỗ trợ tái hòa nhập cộng đồng.
Với các hình thức từ quản lý, tư vấn học nghề, tạo điều kiện giới thiệu việc làm, hỗ trợ cho vay vốn ổn định cuộc sống.
Là một trong những nhiệm vụ trọng tâm trong công tác phòng chống ma túy mà tỉnh Đồng Tháp đặt ra.
Để đạt được mục tiêu này, thời gian qua, nhiều đơn vị địa phương đã có nhiều hình thức hỗ trợ những người sau cai nghiện.
Thu mua mít tại vườn rồi đem bán lại cho các vườn trái cây tại địa phương.
Công việc đòi hỏi anh Cường phải tới lui khắp nơi để lấy rồi giao hàng.
Có khi đi từ sớm nhưng đến trời sập tối thì việc mới xong.
Dành phần lớn thời gian để lao động, vì thế anh chẳng mấy khi nhàn rỗi để tìm đến những cuộc vui như trước đây.

Được Trung tâm Bảo trợ Xã hội tỉnh Đồng Tháp tuyển vào làm.
Đến nay, thanh niên 22 tuổi này đã ổn định công việc, có lương hàng tháng và phụ cấp.
Để trang trải cuộc sống và chăm lo cho gia đình. Theo tôi nghĩ thì điều kiện cần của nó là bản thân của họ sẽ có quyết tâm để cai nghiện. Cái điều kiện đủ của nó cần có sự hỗ trợ.
Chính quyền địa phương, của gia đình, của vợ con và tạo cho em một cái nghề hoặc là một cái việc làm ổn định để thu nhập. Người con út của bà Dung sau khi được công an xã giáo dục cai nghiện tại nhà thành công.
Đã tìm được việc ở một công ty tại tỉnh Long An.
Mỗi tháng anh gửi về 2 đến 3 triệu đồng phụ bà trang trải chi phí sinh hoạt trong nhà.
Niềm vui của người mẹ này đâu chỉ là chuyện con mình giờ biết làm ăn.
Mà hơn hết là khi có công ăn chuyện làm sẽ tránh được những lời rủ rê từ bạn bè xấu.
có công an chuyện làm sẽ tránh được những lời rũ rê từ bạn bè xấu

Ở không á thì thành ra nó chơi cái vụ đó.
Còn như nó có công ăn chuyện làm là nó còn đâu nó còn chơi nữa đâu.
Công ăn chuyện làm nó mê làm rồi bị lãnh lương, có tiền lương rồi nó ham.
Rồi thành ra nó không có còn tưởng cái chuyện chơi nữa đâu.
Phòng cũng đã phối hợp với chỗ công an huyện.
Cũng như là Ủy ban nhân các xã.
Là đến trực tiếp các đối tượng mà sau khi đã hoàn thành cai nghiện về.
Để mà tư vấn, giới thiệu cái việc làm.
Cũng như là cái hỗ trợ dạy nghề và cái hỗ trợ cái nguồn vốn.
Giải quyết việc làm đối với các trường hợp mà có phương án làm ăn.
Thì thông qua các cái buổi tư vấn, cái tuyên truyền như vậy đó.
Thì sẽ nắm được cái tâm tư nguyện vọng của các trường hợp.
Mà sau khi đã hoàn thành cai nghiện về.
Để cái ý của họ là họ có cần nhu cầu hỗ trợ cái gì.
Thì chỗ các ngành chức năng của huyện sẽ hỗ trợ kịp thời cho các trường hợp này.
Nền tảng để một người cai nghiện thành công hay không.
Chính là tạo nhu cầu việc làm cho họ.
Vì thế, ngoài công tác đào tạo nghề, giới thiệu việc làm.
Cho vay vốn làm ăn từ cơ quan nhà nước.
Thì cần thêm sự hỗ trợ cởi mở từ cộng đồng.
Để người sao cai thêm tự tin và có động lực để vươn lên trong cuộc sống.